Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện Phú Tân, Trần Văn Thời, Cái Nước.
Tiến hành triển khai rà soát việc nuôi sò huyết và xây dựng công trình trái phép trên đầm Thị Tường.
Theo nội dung công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau ngày 11 tháng 9 năm 2015.
Trong đó khẩn trương thực hiện việc tuyên truyền, giáo dục vận động, yêu cầu tổ chức cá nhân có liên quan.
Ký văn bản cam kết và khẩn trương tự giác di rời sò huyết nuôi, tháo dỡ công trình xây dựng.
Công trình phục vụ khai thác và nuôi trồng thủy sản trái phép, trả lại hiện trạng tự nhiên của đầm Thị Tường.
Nếu tổ chức cá nhân không tự giác chấp hành, yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện có liên quan tổ chức.
Triển khai thực hiện các bước tiếp theo đúng quy định của pháp luật nhằm thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh sớm giải quyết rứt điểm tình trạng bao chiếm, xây dựng trái phép tại đầm Thị Tường.
Đối với các hộ dân có điều kiện kinh tế khó khăn, đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phú Tân.
Trần Văn Thời, Cái Nước chỉ đạo điều tra thống kê, phân loại nhóm đối tượng cụ thể.
Qua đó có giải pháp hỗ trợ tìm kiếm, giải quyết việc làm hoặc hướng dẫn sản xuất, kinh doanh ngành nghề phù hợp khác.